Ngày xuất viện trở về, ngày xuất viện chị trải lòng về dự định của chị khi xuất viện, sẽ trở về nhà trọ ở Bình Tân để thắp hương cho chồng, dưỡng cho khỏe và chờ gần Tết khi có xe sẽ quay trở lại quê để ở cạnh hai con, niềm tin cuộc sống còn lại của chị.
Người phụ nữ ấy mạnh mẽ vì sự sống là do chính chị giành lấy cho hai đứa con đang chờ mẹ.
Sự mất mát của chị khi gánh chịu là không gì bù đắp được, nhưng chị đã vượt qua để có thể sống và trở về với con.
Covid-19 đã lấy đi của bạn điều gì?